Và tôi cũng gửi đến quý vị một tin vui nho nhỏ.
Đó là sau những ngày thời tiết ẩm ướt và mưa gió.
Thì đến thứ tư tuần này.
Mưa sẽ dứt hẳn ở thủ đô Hà Nội.
Trời chuyển nắng ráo và nền nhiệt sẽ tăng dần lên.
Mức cao nhất là 31 độ C vào ngày thứ sáu.
Như vậy là có vẻ chị em phụ nữ.
Thì sẽ có cơ hội được diện.
Những bộ trang phục mang phong cách.
Hè thu một chút chứ không phải là.
Những cái quần áo lớp nọ lớp kia nữa.
Và có lẽ thì.
Vâng, đúng là.
Có lẽ là chỉ còn mỗi cái dịp này nữa thôi.
Để chị em phụ nữ chúng tôi có thể.
Xúng xính quần áo rồi đi chụp ảnh chẳng hạn nữa.
Bởi vì theo nhận định của các chuyên gia khí tượng.
Thì sau đợt nắng ấm này thì khu vực Bắc Bộ.
Sẽ chính thức bước vào trạng thái mùa đông đúng nghĩa.
Trời sẽ dần chuyển lạnh và có giá rét.
Vì vậy mà quý vị hãy tranh thủ.
Những ngày tới để giặt giũ.
Phơi phóng đồ đạc mùa hè và mùa thu.
Cất sẵn vào tủ và chuẩn bị.
Những cái áo phao, áo len hay là áo giữ nhiệt.
Để chuẩn bị cho mùa đông được đánh giá là lạnh hơn mọi năm này ạ?
Chúng tôi sẽ còn trở lại.
Với những thông tin về dự báo thời tiết.
ở phần sau của chương trình
Còn bây giờ mời quý vị đến với những phần tin tức lúc đầu ngày mới.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến.
Với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.